Liên quan đến sai phạm trong kỳ thi tuyển công chức năm 2017-2018, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Phú Yên vừa khởi tố bắt tạm giam thêm hai cán bộ Sở Nội vụ tỉnh Phú Yên về hành vi cố ý làm lộ bí mật nhà nước và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Công an tỉnh Phú Yên khởi tố bắt tạm giam Lê Tuấn, trưởng phòng tổ chức công chức viên chức Sở Nội vụ tỉnh Phú Yên về hành vi cố ý làm lộ bí mật nhà nước và Trần Văn Nhiên, phó trưởng phòng tổ chức công chức viên chức Sở Nội vụ tỉnh Phú Yên về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ. Ngày 02 tháng 8 năm 2092.
Trước đó, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Yên cũng đã khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Vũ Thị Thái Hòa, chuyên viên phòng tổ chức công chức viên chức Sở Nội vụ tỉnh Phú Yên về hành vi cố ý làm lộ bí mật nhà nước.